Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo về tiến độ kết quả thực hiện kết luận của Thanh tra Chính phủ.
Và kết luận của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình liên quan đến dự án khu công nghệ cao tp Hcm.
Đến nay, thành phố đã thực hiện xong 4 trên 8 nội dung kết luận của Thanh tra Chính phủ.
Và kết luận của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Đối với việc tính toán xem xét bồi thường cho 49 hộ dân khiếu nại tố cáo kéo dài.
Ủy ban nhân dân tp Hcm cho biết các hộ dân này đều nằm trong ranh dự án khu công nghệ cao.
Tổ công tác liên ngành đã trình Ủy ban Nhân dân thành phố phê duyệt chính sách hỗ trợ đặc thù.
Theo hướng bán nền tái định cư cho các hộ dân bằng giá bán tái định cư.
Phù hợp với tình hình thực tiễn của địa phương.
Các hộ dân đồng ý chính sách trên, cơ quan có thẩm quyền sẽ triển khai bố trí nền tái định cư chậm nhất.
Là vào ngày 30 tháng 11 năm 2019 để sớm ổn định đời sống của nhân dân.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ vận dụng cơ chế linh hoạt dựa trên quy định pháp luật.
Để giải quyết tối đa quyền lợi của người dân.
Những vấn đề vượt qua thẩm quyền, Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ báo cáo chính phủ.